Trong những ngày vừa qua, tại một số tuyến phố ở Hà Nội đã được các đơn vị thi công lát đá vỉa hè trở lại.
Tuy nhiên, theo cơ quan chức năng, vẫn còn rất nhiều con phố đang chờ kết luận của thanh tra để tiếp tục thực hiện.
Như vậy về tiến độ sẽ rất khó khăn để hoàn thành công trình phục vụ người dân đi lại trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
2018. Nhiều ngày qua, vỉa hè tại một số tuyến phố ở Hà Nội như Tôn Đức Thắng, Nguyễn Du ngổn ngang gạch đá và không hề có công nhân thi công.
Trước đó, ngày 7 tháng 12, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã yêu cầu các dự án đang chuẩn bị đầu tư cải tạo vỉa hè phải tạm dừng thực hiện để kiểm tra rà soát.
Do bị dừng lại trong quá trình thi công nên nhiều đoạn vỉa hè trở nên nhếch nhác, bụi bặm, gạch đá xếp bừa bãi.
Điều đáng nói là nền của vỉa hè thấp đã gây không ít khó khăn và bất tiện cho việc đi lại của người dân.
Thậm chí có nhiều hộ gia đình phải dùng ván gỗ để đi vào nhà.
Không, bây giờ xe ô tô trước ví dụ như vào phòng khám này thì là ô tô người ta không lên được.
Đấy, nó bây giờ phải làm sao cho nó gọn gàng đến đâu làm đến đấy.
Khó khăn là đi lại ra vào không đi được.
Đây này, đường vỉa hè như thế này mà không đi được làm sao bây giờ?
Mưa rồi gió rất khổ em ạ.
Lần tôi bị ngã ở đây rồi đó.
Đối với cái công việc kinh doanh của mình đã bị ảnh hưởng rất là nghiêm trọng bởi vì cái đường này rất là bụi.
Đào lên mà không xử lý, không làm luôn thì nó rất là bụi.
Mà bụi nó bám vào sản phẩm của mình ở bên trong rất là nhiều.
Khách rất là chê và mình không bán hàng được.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, trong thời gian dài.
Nhiều đống đá xếp ngổn ngang trên vỉa hè không chỉ gây mất mỹ quan đô thị.
Mà còn làm cản trở việc đi lại của người đi bộ.
Bên cạnh đó, vỉa hè bừa bộn, những chân cột điện, bốt điện bị đào xới rồi ngừng thi công.
Không chỉ ảnh hưởng đến đời sống và công việc kinh doanh của nhiều hộ dân xung quanh khu vực đó.
Mà còn là mối nguy hiểm tiềm tàng đối với những người đi bộ.
Công việc lát vỉa hè này này, miễn làm sao cho nó nhanh trước Tết.
Và để cho người già trẻ con đi lại cho nó an toàn và thuận lợi cho dân.
Tại vì là người ta bảo rằng là gạch vỡ nhiều quá, gạch vỡ nhiều quá người ta đình lại.
Thì bây giờ phải làm đi để cho dân người ta đi, hỏng hết cả đường rồi như thế này.
Trong thời gian sắp tới thì mình mong muốn là các doanh nghiệp thì cố gắng và giải quyết.
Cái đoạn đường này càng sớm càng tốt để đỡ ảnh hưởng đến cái nhu cầu của nhân.
Cũng như là tất cả mọi người dân ở đây.
Tết Nguyên đán đang tới rất gần.
Hy vọng việc thi công lát đá vỉa hè ở Hà Nội sẽ đẩy nhanh tiến độ.
Bảo đảm chất lượng và sớm hoàn thành để phục vụ nhân dân thủ đô trước thềm năm mới Mậu Tuất 2018.